Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương xét xử bị cáo Hoàng Kim Thành ở huyện Nam Sách về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó bị cáo đã có hai tiền án về cùng tội danh này.
Theo cáo trạng, vào ngày 14 tháng 2 tại nhà của Thành ở thị trấn Nam Sách.
Công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang Thành đang cầm một túi ni lông chứa 51,99 gram ma túy loại methamphetamine.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận mua của người khác với mục đích để bán.
Căn cứ hồ sơ tài liệu của vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hoàng Kim Thành 16 năm tù.